hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phân luồng cho người dân đi lên khu vực đền thượng. Vào khoảng 30 phút sau khi mở cửa, ban tổ chức thông báo các lối đi lên đền Hùng đang trong tình.
Trạng quá tải, đồng thời yêu cầu người dân di chuyển chậm để tránh ùn tắc cục bộ. Trong 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương năm 2022, cả nước đã xảy ra 52 vụ tai nạn giao thông, kiểm tra và xử lý 11.783 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, trong đó 709 trường hợp vi phạm nồng độ cồn. Chiều ngày 10 tháng 4, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, trong ngày 10 tháng 4, tức ngày 10 tháng 3 âm lịch, ngày Giỗ Tổ Hùng Vương,
Toàn quốc xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm 10 người tử vong, 17 người bị thương.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của các địa phương đã kiểm tra và xử lý 4.738 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tạm giữ 18 xe ô tô, 607 xe mô tô, tước 403 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó 368 trường hợp vi phạm nồng độ cồn bị xử lý.
1.109 trường hợp vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Như vậy, trong 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương năm 2022.
Cả nước đã xảy ra 52 vụ tai nạn giao thông, khiến 21 người tử vong và 31 người bị thương.
Tại tp hcm, một nhóm đối tượng sử dụng hung khí đột nhập vào căn biệt thự trên đường Trần Bình Trọng.
Quận 5 cướp hơn 2 tỷ đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm phối hợp với công an quận 5 bắt giữ.
Bước đầu xác định vụ cướp trên.
bước đầu xác định vụ cướp trên là do nguyễn quốc thái sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn và lê hồng khanh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi cầm đầu
Theo đó, vào tối ngày 9 tháng 4, tại căn biệt thự trên chỉ có cháu bé 14 tuổi cùng hai người giúp việc ở nhà.
Lúc này một đối tượng tiếp cận căn biệt thự bấm chuông yêu cầu người nhà ra nhận hàng.
Người giúp việc vừa mở cửa thì bị đối tượng đẩy vào trong.
Một đối tượng khác từ bên ngoài xông vào biệt thự khóa trái cửa lại rồi dùng dao và búa đe dọa những người trong căn biệt thự.
Các đối tượng đã dùng dây thừng chói tay ba nạn nhân, sau đó đe dọa cháu bé mở khóa phòng khách để vào lục tìm tài sản.
Sau khi lấy được khoảng 1,8 tỷ tiền mặt và 10.000 usd, các đối tượng đã nhanh chóng rời đi.
Từ thông tin trình báo của nạn nhân, đến sáng ngày 10 tháng 4, hai đối tượng chính và một số đối tượng liên quan đã bị bắt giữ.
Bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào ngày 10 tháng 4 cho biết cả nước có 28.307 ca mắc COVID-19.
Gần 6.000 ca.
Với ngày hôm qua, ngày 9 tháng 4, về việc chuẩn bị tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bộ Y tế bắt buộc 100% cơ sở tiêm chủng triển khai tiêm, nhập dữ liệu đầy đủ chính xác.
Thực hiện ký số chứng nhận trên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín hoàn thành ngay trong ngày.
Theo đó, để chuẩn bị triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Bộ Y tế đề nghị ubnd các tỉnh thành phố chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng trên địa bàn quản lý.
Các cơ sở tiêm chủng trực thuộc Bộ Y tế và các cơ sở tiêm chủng trực thuộc y tế bộ ngành.
Thực hiện nghiêm túc quy trình xác minh thông tin và tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Và xác thực thông tin người dân trên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín.
Đồng thời chỉ đạo và kiểm tra việc xử lý phản ánh của người dân để được giải quyết kịp thời.
Từ ngày 12 tháng 4, trường học tại tp hcm sẽ nhận tất cả trẻ, kể cả độ tuổi nhà trẻ dưới 3 tuổi.
Học trực tiếp và tổ chức bán chú.
Đây là nội dung thông báo khẩn mà Ủy ban nhân dân thành phố vừa gửi cho các quận huyện thành phố trên địa bàn.
Với thông báo trên của Ủy ban nhân dân tp hcm, tất cả trường tổ chức đón trẻ dưới 3 tuổi.
Như vậy, hơn 1,7 triệu học sinh thành phố đến trường đồng loạt.
Thành phố Hồ Chí Minh có hơn 350.000 trẻ bậc mầm non với khoảng 3.100 trường nhóm trẻ.
Trong đó 2.500 cơ sở đã mở cửa.
Ngoài ra, Ubnd tp hcm còn giao Sở Y tế tiếp tục chỉ đạo Trung tâm Y tế tp Thủ Đức.
Và các quận huyện đơn vị liên quan phối hợp thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong suốt quá trình dạy học trực tiếp.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh.
Bây giờ mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo.